Hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo kết quả điều tra, xử lý vụ án hình sự về tội.
Thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS, Công ty cổ phần xây dựng Pharos và các công ty liên quan do Trịnh Văn Quyết.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC và đồng phạm thực hiện.
Quá trình điều tra đến nay có đủ căn cứ xác định trong thời gian từ ngày 26 tháng 5 năm 2017 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế, em gái Quyết, cùng đồng phạm thực hiện hành vi.
Thao túng thị trường chứng khoán đối với 5 mã cổ phiếu AMD, HAI, GAB, FLC, ART thu lợi bất chính hơn.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định khởi tố đối với Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế và 18 bị can khác về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2016, với mục đích chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán.
Trịnh Văn Quyết chỉ đạo thuộc cấp và các cá nhân có liên quan thực hiện lập và ký khống hồ sơ chứng từ góp vốn khống.
Làm tăng khống vốn chủ sở hữu của công ty để bán chiếm đoạt hơn 3.620 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với 4 bị can.
Gồm Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga, Hương Trần Kiều Dung.
Ra quyết định khởi tố bị can đối với một bị can Nguyễn Thiện Phú về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 28 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành kết luận điều tra vụ án hình sự.
Và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố Trịnh Văn Quyết và đồng phạm theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Đỗ Trung Phúc.
Giám đốc Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe cơ giới đường bộ tỉnh Cao Bằng.
Và Nguyễn Mạnh Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe cơ giới đường bộ tỉnh Cao Bằng, cùng về tội giả mạo trong công tác.
Kết quả điều tra xác định, năm 2021, số lượng học viên đăng ký học lái xe tại Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe cơ giới đường bộ tỉnh Cao Bằng tăng đột biến so với năm trước.
Trung tâm không đáp ứng được số lượng giáo viên dạy thực hành và số xe tập lái theo quy định.
Do vậy, Đỗ Trung Phúc và Nguyễn Mạnh Hùng đã chỉ đạo nhân viên lập các giấy tờ sổ sách phân công, theo dõi đào tạo không đúng với thực tế.
Với mục đích hợp thức hóa hồ sơ cho học viên học lái xe đủ điều kiện thi chứng chỉ nghề.
Thi sát hạch lái xe. Ngày 27 tháng 10 năm 2023, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đỗ Trung Phúc, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Mạnh Hùng. Hơn 108.
Sản phẩm thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường, Công an tỉnh Hà Nam phát hiện và thu giữ.
Đây là vụ vi phạm lớn nhất từ trước đến nay đối với mặt hàng thuốc lá điện tử trên địa bàn tỉnh Hà Nam nói riêng và cả nước.
Ngày 5 tháng 10, tiến hành kiểm tra việc chấp hành pháp luật trong quá trình sản xuất, kinh doanh hàng hóa dịch vụ của công ty trách nhiệm hữu hạn hoặc khoa học kỹ thuật Vĩnh Phát, địa chỉ khu công nghiệp Châu Sơn, phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, do Đào Thị Yến làm giám đốc.
Lực lượng chức năng phát hiện công nhân của công ty đang gia công, đóng gói số lượng lớn sản phẩm thuốc lá điện tử.
Làm việc với lực lượng chức năng, đại diện công ty không xuất trình được hóa đơn chứng tử, tài liệu chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Lực lượng chức năng đã thu giữ trên 108.000 sản phẩm thuốc lá điện tử, gần 1,2 tấn vỏ hộp thuốc lá điện tử, 24 kg tem nhãn, 16 kg dung môi tẩy rửa, hai máy hàn nhiệt và một máy đóng màng túi bóng.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa có dấu hiệu vi phạm trên để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù không còn mới nhưng gần đây lại rộ lên tình trạng một số đối tượng mạo danh một số sản thương mại điện tử nổi tiếng như Shopee hay Lazada thông báo trúng thưởng hoặc tặng quà để tri ân.
Để nhận được quà tặng thì khách hàng phải trả phí vận chuyển với số tiền giao động từ vài trăm đến vài triệu đồng.
Nhưng quà tặng khi nhận được nhỏ hơn rất nhiều so với số tiền phí vận chuyển.
Mà khách hàng gửi cho các đối tượng. Nhiều người cả tin đã sập bẫy lừa đảo của chiêu trò này.
Là khách hàng thường xuyên của sàn thương mại điện tử Shopee, khi nhận được cuộc gọi thông báo từ sàn thương mại tặng quà tri ân khách hàng, ban đầu anh Quang cũng khá hoài nghi.
Tuy nhiên, đối tượng đã chia sẻ rất nhiều thông tin mua hàng của anh, đồng thời gửi nhiều thông tin về chương trình tri ân, khiến anh Quang không còn hoài nghi mà làm theo sự hướng dẫn của các đối tượng.
Nhận được một cái phần quà này thì tôi sẽ phải đóng phí cho họ trước là một cái phí, thứ nhất là phí vận chuyển, cái thứ hai là một cái khoản phí dạng cọc, thì để khi mà khách hàng nhận được quà thì họ sẽ trả lại tiền phí đấy.
Tôi có đi hỏi sâu hơn thì họ bảo là cái phí chuyển phát nhanh thì rơi vào khoảng tầm gần 100.000.
Còn lại thì cái phí cọc thì là khoảng.
800. Thủ đoạn của các đối tượng là gọi điện tự xưng nhân viên website thương mại điện tử lớn, thông báo tri ân khách hàng, quà tặng có giá đến hàng triệu đồng.
Nhằm tạo lòng tin cho khách hàng, các đối tượng còn làm giả rất nhiều thông tin từ bằng chứng là các công văn, thẻ nhân viên được làm giả mạo để khách hàng tin tưởng.
Với những cái món quà tri ân của các cái trang thương mại điện tử hiện nay thì có thể thấy rằng là rất là nó không phải là cái hình trạng phổ biến.
Cho nên là hết sức cảnh giác với những cái việc là.
Có những cái cuộc gọi lạ của các số lạ đến nhân danh bất cứ ai, có thể là trang thương mại điện tử hoặc là một cái đơn vị, một cái công ty, một cái doanh nghiệp nào đó tri ân khách hàng bằng cách gửi quà tặng.
Thì cái chuyện này có thể là cái chuyện bình thường, nhưng mà cái điều cần thiết là phải cảnh giác.
Cảnh giác khi mà nhất là khi yêu cầu đóng một cái khoản phí nào đó.
Không một cái doanh nghiệp, một cái trang thương mại điện tử nào khi mà họ tặng khách hàng một món quà nào đó mà lại họ yêu cầu đóng bất cứ một khoản thuế phí nào cả.
Cái điều này là cái điều không hợp lý.
Đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo qua mạng internet thì bây giờ gần như là nhóm tội phạm xuyên quốc gia và sử dụng các cái rất nhiều cái kịch bản đã được định sẵn.
Thậm chí những đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo đó lại không trực tiếp thực hiện mà lại ép buộc những người khác thực hiện với kịch bản mà các đối tượng đã dựng lên.
Chính vì vậy là những cuộc gọi, những tin nhắn, những cái thông tin về lừa đảo xuất hiện tràn lan trên mạng xã hội, mạng internet.
Mà không chỉ ở Việt Nam, ở rất nhiều quốc gia.
Đông Nam Á, châu Á xảy ra trường hợp như vậy.
Trước tình trạng giả mạo nhân viên sàn thương mại để lừa đảo khách hàng, các sàn thương mại điện tử cũng đã ra thông báo cho biết.
Khi có chương trình tặng quà tri ân khách hàng sẽ gửi thông báo trực tiếp đến người dùng tại mục thông báo trên ứng dụng Shopee.
Hoặc gọi điện thoại cho khách hàng sẽ hiển thị tên của sàn thương mại đó. Đặc biệt, tất cả quà tặng sẽ hoàn toàn miễn phí vận chuyển. Khách hàng nhận thưởng sẽ không.

Các công nghệ hiện đại này trong khám chữa bệnh. Những trang thiết bị, máy móc mà hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đang sở hữu và giới thiệu tại triển lãm đều thuộc hàng hiếm trên thế giới, như robot mổ não ứng dụng AI mới chỉ có mặt ở 10 quốc gia trên thế giới. Nhờ khả năng tích hợp và.
Hòa hình nhiều thiết bị chẩn đoán hình ảnh như MRI, CT, siêu âm mạch máu của robot.
Các bác sĩ nhìn được toàn bộ cấu trúc não để thực hiện cuộc phẫu thuật mà không làm tổn thương những vùng não lành.
Hoặc bó sợi thần kinh, bảo tồn các chức năng quan trọng của người bệnh.
Ngoài robot mổ não ứng dụng AI, Tâm Anh còn giới thiệu hệ thống máy nuôi cấy phôi ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Thiết bị dẫn đường thực tế ảo trong phẫu thuật thay khớp.
Những công nghệ hiện đại này đã góp phần nâng cao hiệu quả chẩn đoán, điều trị nhiều bệnh lý tại bệnh viện.
Như đạt được tỷ lệ thành công cao ở mức kỷ lục hơn 70% trong điều trị hiếm muộn.
Tây Nguyên có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng về kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh của đất nước.
Trong suốt hai cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc, đồng bào các dân tộc nơi đây đã đoàn kết chiến đấu.
Chống ngoại xâm, góp phần to lớn vào thắng lợi của sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Ngày nay, tinh thần đoàn kết ấy được thể hiện bằng cách giúp nhau làm nghèo, giảm nghèo, làm kinh tế giỏi.
Sau khi trở về cuộc sống đời thường, 195 cựu chiến binh ở xã Đắk Nia, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Đã lập quỹ vì đồng đội. Mỗi người đóng 10 triệu đồng, nguồn vốn này không chỉ giúp các cựu chiến binh.
Mà còn giúp nhiều hộ nghèo trên địa bàn được tiếp cận. Điều đáng mừng là hầu hết những hộ được cho vay.
Đã vươn lên thoát nghèo và chỉ sau 2-3 năm đã tự trả lại nguồn vốn để các.

Tốt hơn nữa để cho hội viên chúng ta được tiếp cận những nguồn vốn để giúp nhau giảm nghèo cũng như làm kinh tế giỏi. Ea Sin là một xã vùng sâu đặc biệt khó khăn của huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk. Các buôn làng đã cùng nhau chọn cách thoát nghèo từ văn hóa truyền thống. Với sự hỗ trợ liên kết đầu ra của chính quyền địa phương, nhiều mô hình được thành lập như mô hình mây.
Tre đan, mô hình rượu cần. Nhờ đó, những năm qua, đời sống kinh tế xã hội ở Ea Sin đã khởi sắc, tỷ lệ thoát nghèo vượt chỉ tiêu đề ra. Từ những cái mô hình này thì từng bước thay đổi nếp nghĩ, cách làm cho người đồng bào dân tộc thiểu số vươn lên thoát nghèo.
Và có những cái hộ thì đã tự nguyện làm đơn xin thoát khỏi hộ nghèo.
Bên cạnh đó, công tác chuyển giao và tiếp thu tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất được đẩy mạnh.
Các mô hình giúp nhau chuyển đổi cơ cấu kinh tế, giải quyết việc làm được Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Và các tổ chức thành viên vận động nhân dân thực hiện có hiệu quả, góp phần quan trọng trong công tác giảm nghèo bền vững.
Đồng bào dân tộc thiểu số luôn tích cực thi đua lao động sản xuất.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi và ứng dụng khoa học kỹ thuật vào trong sản xuất.
Tạo nên một cái khối sức mạnh to lớn trong đại đoàn kết các dân tộc tỉnh nhà.
Nghị quyết 23 của Bộ Chính trị là một cơ hội rất lớn để Tây Nguyên tạo bước chuyển mới.
Mạnh mẽ hơn trong phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết này, rất cần tinh thần trách nhiệm của các cấp ủy.
Tổ chức Đảng, chính quyền các tỉnh Tây Nguyên cùng sự chung sức đồng lòng của nhân dân.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Trong 2 ngày là 28 và 29 tháng 10, tại Hội trường Thống nhất quận 1 thành phố Hồ Chí Minh diễn ra vòng chung kết.
Cuộc thi dự án khởi nghiệp xanh lần thứ 9 năm 2022.
Tham gia tranh tài vòng chung kết có 37 dự án đến từ 25 tỉnh thành ở khắp cả các vùng miền trên cả nước.
Từ khi phát động cuộc thi dự án khởi nghiệp xanh lần thứ 9 vào tháng 5 năm 2023 đến cuối tháng 7.
Có 178 cá nhân và tập thể gửi dự án tham gia đến từ 36 tỉnh thành.
kết quả đáng chú ý là những dự án khởi nghiệp xanh lần thứ chín
Dự án vào vòng bán kết của 33 tỉnh thành, trong đó 51 dự án nhóm, 57 dự án cá nhân.
Sau 3 vòng bán kết ở 3 khu vực là Bến Tre, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Cuộc thi dự án khởi nghiệp xanh năm 2023 đã tìm ra 37 dự án vào thi chung kết.
Trong đó, tỉnh Bắc Kạn là địa phương có số dự án vào chung kết nhiều nhất với 4 dự án.
Đồng Tháp, Quảng Nam mỗi địa phương 3 dự án, Thành phố Hồ Chí Minh, Trà Vinh, Đắk Lắk, Lâm Đồng, Nghệ An, Thanh Hóa.
Mỗi địa phương 2 dự án, các tỉnh còn lại một dự án.
Từ đầu năm 2023, Trung tâm Nghiên cứu Kinh doanh và Hỗ trợ Doanh nghiệp đã tổ chức 14 lớp tập huấn.
Tại khắp các tỉnh, thành phố.
Qua đó, đã tạo điều kiện để các doanh nông trẻ nâng cao kiến thức và kỹ năng cần thiết.
Để thực hiện thành công dự án.
Chương trình đã lan tỏa thông điệp về khởi nghiệp xanh trong lĩnh vực nông nghiệp, du lịch canh nông.
Đổi mới sáng tạo phát huy tài nguyên bản địa.
từ ngày hai mươi sáu tháng mười đến ngày hai mươi bốn tháng mười
Tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra triển lãm nội thất bền vững Reborn Decor.
Với thông điệp sống xanh, giảm rác thải nhựa.
Với chủ đề Từ thùng rác đến kho báu, From Trash to Treasure.
Triển lãm do nhóm dự án Reborn Decor thực hiện nhằm lan tỏa ý nghĩa và tinh thần.
Của việc sử dụng vật liệu tái chế để giảm thiểu tác động tiêu cực đến môi trường.
Đặc biệt là rác thải nhựa.
Tại triển lãm lần này, nhóm dự án Reborn Decor giới thiệu những ý tưởng độc đáo.
Về cách tái chế các vật liệu nhựa thành sản phẩm trang trí nhà cửa và nội thất hữu ích.
Với 20 tác phẩm nội thất làm từ tấm nhựa tái chế được thiết kế bởi các sinh viên.
Trường Đại học Tôn Đức Thắng, Trường Đại học Kiến trúc Tp hcm.
Cùng với sự đóng góp của các nhà thiết kế đến từ các nước.
Sinh viên trường đại học Bangka Belitung, Indonesia.
Các sản phẩm trưng bày tại triển lãm sẽ được nhóm tổ chức đấu giá vào ngày 29 tháng 11.
Toàn bộ số tiền thu được từ đấu giá sẽ được dùng để xây dựng khu vui chơi xanh.
Tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Sau khi tư vấn sức khỏe qua điện thoại và trên các nền tảng mạng xã hội.
Một số đối tượng tự xưng là nhân viên y tế đã chào mời bệnh nhân ở Cà Mau.
Mua thuốc hoặc là thực phẩm chức năng.
Phó Giám đốc Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Cà Mau Trương Minh Kiển cảnh báo người dân.
Cần phải tỉnh táo, đừng tin vào các đối tượng này mà tiền mất tật mang.
Ngày 26 tháng 10, ông Trương Minh Kiển, Phó Giám đốc Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Cà Mau xác nhận.
Bệnh viện đã có thông báo, cảnh báo về việc một số đối tượng xưng nhân viên y tế.
Tư vấn sức khỏe bằng hình thức trực tuyến rồi mời mua thuốc, thực phẩm chức năng.
Để trục lợi bất chính.
Ông Kiển cho biết, bệnh viện không liên kết với bất kỳ hệ thống chăm sóc sức khỏe mẹ và bé.
Thuốc và thực phẩm chức năng nào bằng hình thức trực tuyến.
Người dân cần tỉnh táo trước những lời chào mời của các đối tượng tự xưng.
Để không bị tiền mất tật mang.
Theo thông tin ban đầu, trước đó, nhiều người nhà bệnh nhân phản ánh đến Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Cà Mau.
Về việc một số đối tượng tự xưng là bác sĩ, nhân viên y tế, nhắn tin qua nền tảng mạng xã hội.
Gọi điện cung cấp kết quả sinh nở của bệnh nhân tại bệnh viện.
Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư An Giang ghi nhận sau khi công chiếu phim Đất rừng phương Nam.
Nhiều khách du lịch đã tò mò và hiếu kỳ tìm về tham quan rừng tràm Trà Sư.
Cũng như là nhiều địa điểm du lịch lân cận.
Rừng tràm Trà Sư nằm trong tuyến du lịch liên hoàn, núi Sam, núi Cấm, Đồ Tức Dục.
Và khu thương mại cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên được du khách trong và ngoài nước yêu thích.
Những năm gần đây, ngành du lịch An Giang đã đầu tư xây dựng nhiều cơ sở hạ tầng.
Như đường vào rừng tràm, bãi đậu xe cho khách tham quan.
In ấn các tờ rơi giới thiệu về du lịch rừng tràm.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp đầu tư khai thác dịch vụ du lịch.
Đặc biệt, sau khi nơi đây được chọn làm bối cảnh phục dựng khu chợ nổi miền Tây.
Trong phim Đất rừng phương Nam, thì rừng tràm Trà Sư bỗng hot hơn bao giờ hết, thu hút nhiều du khách.
Với bối cảnh được đầu tư nhất phim, đại diện ekip cho biết đã huy động gần 400 diễn viên quần chúng.
May mới 500 bộ đồ và đóng hơn 50 chiếc thuyền gỗ tại nhà xưởng Đồng Tháp.
Ban quản lý khu du lịch sinh thái rừng tràm Trà Sư căng băng rôn hai bên bờ.
In dòng chữ "Phim trường đất rừng phương Nam" để lưu giữ kỷ niệm.
Trên bờ, một số nhà lá gian hàng biển hiệu đạo cụ của bộ phim được giữ nguyên hiện trạng.
Để du khách tham quan check in.
Một góc bối cảnh của phim với quầy bán thịt, hiệu buôn vải, tiệm vàng, cầm đồ được giữ lại.
Khu vực này đang thu hút sự chú ý của nhiều du khách.
Nếu du khách Việt thích thú đến đây bởi bối cảnh bộ phim đang gây sốt.
Thì với khách quốc tế, bối cảnh này rất lạ mắt và độc đáo.
Thưa quý vị, những năm gần đây, lễ hội hóa trang Halloween.
Ngày càng được nhiều người Việt Nam đón nhận và hưởng ứng.
Thị trường các sản phẩm đồ chơi, phụ kiện trang trí, hóa trang cũng vì thế mà sôi động hơn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các cửa hàng chuyên bán đồ Halloween cũng khá nhộn nhịp.
Với hàng loạt đồ chơi, đồ trang trí đa dạng mẫu mã, chủng loại.
Như lồng đèn bí ngô hình khuôn mặt, những chiếc mũ phù thủy bí ẩn.
Mặt nạ ma quái cùng các bộ trang phục rực rỡ màu sắc.
Đây cũng là dịp để các bạn trẻ có cơ hội mua sắm đồ hóa trang.
Và vì thế, những mặt hàng này cũng trở nên đắt khách.
Thường thì những cái lễ hội Halloween á, thì tụi em thường mua những cái vật dụng giống như là nón hoặc là quạt. Nó.
Sẽ phù hợp với lại buổi Halloween.
Hoặc là những cái bộ đồ mà hóa trang giống như là một là đáng sợ.
Hay là hoặc là dễ thương giống như hóa trang thành.
Mấy đứa nít, hoặc là tụi em có thể đến những nơi mà phù hợp với lại trang phục của mình.
Vào những cái dịp lễ Halloween như thế này thì.
Riêng bản thân em thì em sẽ rủ mấy bạn bè như thế này mua những cái đồ mà trang trí Halloween.
Hoặc là những cái bộ trang phục mà mình muốn hóa trang đến cái nhân vật đó.
Em sẽ tìm các quán cà phê sẽ trang trí theo cái concept Halloween.
Xong rồi em sẽ đi rủ bạn đi chụp hình.
Với hình dáng kỳ quái, ấn tượng, bí ngô đột biến là một trong những vật phẩm trang trí Halloween được săn lùng nhất trong năm nay.
Không ít người sẵn sàng bỏ tiền triệu để sở hữu một quả bí ngô rất đẹp.
Hoặc một giỏ mây chất đầy đủ loại bí đột biến nhỏ xinh.
Tuy nhiên, do số lượng người mua về trang trí nhiều hơn, thị trường bí ngô khổng lồ trở nên đắt hàng và khan hiếm.
Tại một cửa hàng chuyên cung cấp bí ngô từ Đà Lạt.
Hiện cũng chỉ còn một ít bí ngô loại nhỏ giá vài trăm ngàn đồng. Nắm được nhu cầu của khách hàng thì Đà Lạt Farm đã nghiên cứu và trồng lên tới hơn là 34 loại bí ngô khác nhau và chia thành các kích cỡ và các cái khối lượng khác nhau từ dưới 300 gram cho đến là hơn 70 kg. Thì hiện tại là với Đà Lạt Farm á, cái số lượng mà bán chạy nhất là những loại bí mà dưới 4 kg. Và bên cạnh đó thì Đà Lạt Farm cũng có những loại bí mà lên tới 70 kg, tức là nó sẽ khoảng bằng một gang tay người ôm.
Thì những loại bí đó rất rất là chạy và đã được khách hàng đặt mua trước và thậm chí là có một số loại đặt mua từ khoảng trước tháng 6 luôn rồi.
Và nếu mà có một sự so sánh nào đó với lại thị trường năm ngoái thì năm nay là sức mua gần như là gấp đôi.
Bên cạnh đó, nhằm đáp ứng nhu cầu quan tâm của người dân đến lễ hội Halloween.
Nhiều quán cà phê cũng mua sắm đồ trang trí chủ đề Halloween từ giữa tháng 10 nhằm thu hút khách.
Các vật dụng trang trí tạo điểm nhấn của quán được sử dụng như bong bóng, bí đỏ, ổ rơm, phù thủy, mạng nhện, tạo không gian để khách hàng chụp ảnh.
Tôi muốn tạo một cái không gian đẹp để cho các bạn trẻ và các gia đình đến chơi thoải mái.
Có cái không gian để chụp hình, check in và tham gia những cái hoạt động trong cái mùa Halloween.
Tất cả những cái concept ở quán.
Thì chúng tôi tự lên ý tưởng.
Hết. Tại vì hầu như tất cả các bạn ở đây các bạn khá là trẻ.
Halloween là một lễ hội thường niên được tổ chức vào ngày 31 tháng 10 hàng năm.
Đây được xem như một lễ hội vui nhất trong năm, đặc biệt là đối với giới trẻ.
Bởi họ không chỉ được tham gia nhiều trò chơi vô cùng độc lạ và hấp dẫn.
Mà còn được hóa trang thành nhân vật mình yêu thích.
Trước kia, lễ hội Halloween.
Chỉ diễn ra ở các nước phương Tây thì ngày nay đã trở thành một sự kiện văn hóa.
Được người dân trên toàn thế giới hưởng ứng.
Thưa quý vị, đoạn video quảng cáo xe điện với phần trình diễn chồng đầu.
Của hai nghệ sĩ quốc cơ quốc nghiệp đã phải gỡ xuống khỏi mạng xã hội.
Sau nhiều ý kiến trái chiều.
Vụ việc một lần nữa là lời nhắc nhở cho các nhà sản xuất quảng cáo.
Phải tuân thủ quy định của pháp luật.
Cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ngày 21 tháng 10, cùng với sự kiện ra mắt sản phẩm mới.
Nhãn hàng Đạt Bike đã tung ra đoạn video quảng bá.
Với phần trình diễn vừa chồng đầu vừa lái xe của hai nghệ sĩ quốc cơ quốc nghiệp.
Tuy nhiên, đoạn TVC này lại gây tranh cãi vì ra mắt ngay sau khi sự kiện.
Người mẫu Ngọc Trinh bị tạm giam liên quan đến hành vi khi tham gia giao thông.
Bằng xe hai bánh.
Nghệ sĩ Quốc Nghiệp cũng đã có buổi làm việc với cơ quan chức năng.
Sau sự cố nói trên.
Thí dụ như là cái TVC quảng cáo của một cái nhãn hàng Singum, họ.
Đội nón bảo hiểm, họ đi, họ chạy xe máy ở trên dây.
Tất nhiên đó là ghép thôi.
Rồi là những cái quảng cáo của nước tăng lực.
Người ta cũng nhảy lên những cái xe, những cái tàu hỏa này kia các thứ.
Nhưng mà thật ra là chưa bao giờ bị ồn ào, chưa bao giờ bị có vấn đề.
Cho đến khi mà xuất hiện cái vụ của cô Ngọc Trinh.
Chính cái vụ của cô Ngọc Trinh thì mới khiến cho.
Cái câu chuyện của quốc cơ quốc nghiệp nó trở thành một cái thứ ồn ào.
Và cái câu chuyện của Ngọc Trinh nó lại có cái yếu tố hình sự ở trong đấy.
Tại sao cô kia lại như thế này mà hai cái anh chàng này thì lại không sao?
Chứ còn cái thời điểm trước thì là mọi người có cái suy nghĩ là.
Ôi, chỉ là quay một cái TVC thôi mà, thì có gì đâu mà ghê gớm đến vậy.
Quay những cái clip lên trên mạng thôi mà.
Nhưng mà bản chất cái câu chuyện của Ngọc Trinh.
Nó không phải là cái câu chuyện quay clip.
Mà là cái câu chuyện là gây rối trật tự công cộng.
Hiện nay, các sản phẩm quảng cáo đều phải tuân theo các quy định.
của luật quảng cáo năm hai nghìn mười ba
Không được vi phạm điều 8 về các hành vi bị cấm trong hoạt động quảng cáo.
Việc tiến hành hoạt động quảng cáo gây ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
An toàn xã hội là hành vi bị nghiêm cấm.
Trường hợp quảng cáo có đoàn người từ ba người trở lên cùng thực hiện.
Phải thông báo cho Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch địa phương trước 15 ngày.
Để được sự đồng ý.
Sản phẩm quảng cáo là clip được ghi hình, có âm thanh.
Và phải đảm bảo không trái quy định của pháp luật, đúng thuần phong mỹ tục.
Người quảng cáo, người kinh doanh dịch vụ quảng cáo phải đảm bảo.
Và chịu trách nhiệm đối với nội dung sản phẩm quảng cáo.
Tuy nhiên sắp tới, quy định của luật quảng cáo đang được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cùng Bộ Thông tin Truyền thông phối hợp để mở rộng áp dụng quản lý hoạt động.
Livestream trên các nền tảng mạng xã hội.
Bởi hình thức livestream trong những năm qua trở thành kênh bán hàng chính.
Của không ít nhãn hàng.
Tuy nhiên, hiện tượng nhiều người nổi tiếng lợi dụng livestream.
Để giới thiệu sản phẩm không rõ nguồn gốc, nói sai lệch chức năng sản phẩm.
Đã khiến dư luận bức xúc.
Không chỉ trong quảng cáo, ở trong bất cứ cái loại hình thông tin nào.
Thì khi truyền tải thông tin đến cho một số lượng lớn người dùng.
Thì chúng ta cần phải truyền tải cái thông tin đó là chính xác.
Việc mà xuyên tạc hay là bóp méo cái thông tin đó dưới bất cứ hình thức nào.
Cũng đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Thì ở trong trường hợp này, những cái người quảng cáo, những cái người mà influencer, KOL.
Là những cái người người ta chuyển tải cái thông điệp, hay chính xác hơn là.
Người ta chuyển tải cái nội dung từ nhà sản xuất cái sản phẩm, dịch vụ đó đến cho người dùng.
Thì những cái thông tin đó nó phải đúng.
Nếu như cái thông tin đó nó không đúng thì trong một số trường hợp thì.
Mới chỉ tạm thời coi là việc truyền tải thông tin không đúng thôi.
Nhưng nếu những thông tin không đúng đó nó gây thất thiệt đó, nó gây ra cái thiệt hại cho người dùng.
Thì hoàn toàn có thể được quy vào các cái tội hình sự.
Với những cái phương án mà pháp luật đưa ra như thế.
Thì bản thân những người mà được có cái nghĩa vụ là truyền tải cái thông điệp quảng cáo đó.
Họ cần phải nghiên cứu kỹ hơn, tìm hiểu đầy đủ, sát sao và đúng đắn hơn.
Về những thông tin họ đưa ra.
Mới đây, Công an tp Thủ Đức nhận định vụ của Quốc cơ Quốc nghiệp.
Điều khiển xe máy điện chồng đầu có bản chất khác với vụ việc người mẫu Ngọc Trinh.
Điều khiển xe mô tô biểu diễn trên tuyến đường giao thông.
Đây là một dự án quảng cáo có nhiều tổ chức và cá nhân cùng thực hiện.
Trong đó mỗi tổ chức cá nhân được phân công một vai trò, nhiệm vụ cụ thể.
Quy định rõ theo hợp đồng đã ký kết giữa các bên.
Khu vực quay phim ghi hình là tuyến đường thuộc phường An Khánh.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là tuyến đường chưa được kết nối giao thông vào mạng lưới giao thông đường bộ.
Có rào chắn ngăn không cho phương tiện lưu thông.
Đơn vị làm quảng cáo có xin phép đại diện công ty Thuận Việt và có sự đồng ý.
Khi thực hiện quay phim ghi hình, có đầy đủ các đội ngũ sáng tạo.
Sản xuất, kỹ thuật, hậu cần, diễn viên, trang thiết bị, phương tiện.
Người bảo hộ, diễn viên đóng thế.
Khu vực quay phim ghi hình có rào chắn, bảo vệ gác chắn.
Không để người không phận sự vào khu vực đang có ghi hình.
Có đội ngũ y tế, có bảo hiểm tai nạn cho toàn bộ đội ngũ sản xuất diễn viên.
Trong clip có ghi rõ thông tin khuyến cáo.
Được thực hiện bởi các nghệ sĩ chuyên nghiệp trong khu vực được kiểm soát.
Vui lòng người xem không thử theo bất cứ hình thức nào.
Công an tp Thủ Đức nhận định.
Đây là vụ việc hành chính không có dấu hiệu tội phạm.
Quá trình làm việc các tổ chức và cá nhân liên quan.
Cơ quan công an đã phát hiện những vi phạm thuộc lĩnh vực khác.
Sẽ kiến nghị cơ quan chức năng xử lý theo quy định.